Kính chào quý vị và các bạn đã quay trở lại với bản tin sáng trên kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Thay mặt cho những người thực hiện bản tin, chúc quý vị một buổi sáng cuối tuần vui vẻ, hạnh phúc.
Hãy cùng chúng tôi đến với thông tin đầu tiên trong ngày về bệnh viêm gan bí ẩn ở trẻ.
Ngày 6 tháng 5, Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh CDC Mỹ cho biết.
Cơ quan này đang điều tra 109 trường hợp viêm gan nặng ở trẻ em, trong đó có 5 trường hợp tử vong.
Hướng điều tra chính là sự liên quan của adenovirus.
Cuộc điều tra này nhằm tìm hiểu nguyên nhân của bệnh.
Các ca viêm gan được điều tra xảy ra trong vòng 7 tháng qua ở khắp 25 bang và vùng lãnh thổ của Mỹ.
Trong số 109 trẻ, 90% phải nhập viện và 14% cần ghép gan.
Đa số các bệnh nhân đã hồi phục hoàn toàn và được xuất viện.
Viêm gan là bệnh thường do nhiễm virus, nhưng các yếu tố môi trường cũng có thể đóng một vai trò nào đó.
Bệnh không phải hiếm ở trẻ em nhưng thường không nghiêm trọng.
Hơn một nửa số các trẻ em bị viêm gan đã được xác nhận là bị nhiễm adenovirus.
Nhưng CDC cho biết họ chưa biết liệu adenovirus có phải là nguyên nhân thực sự hay không.
Adenovirus là một loại virus phổ biến, thường gây ra các triệu chứng giống như cảm lạnh hoặc cúm nhẹ.
Hoặc các vấn đề dạ dày và ruột.
Nó không phải là nguyên nhân gây bệnh viêm gan nặng ở trẻ khỏe mạnh.
Dù có liên quan đến các vấn đề sức khỏe ở trẻ có hệ miễn dịch kém.
Bác sĩ Jay Barler, phó giám đốc về bệnh truyền nhiễm của CDC cho biết.
CDC cũng chưa biết các yếu tố khác như tiếp xúc với môi trường, thuốc.
Hoặc các bệnh nhiễm trùng khác có thể có vai trò như thế nào.
Tuy nhiên, tiêm vaccine covid mười chín không phải là nguyên nhân gây bệnh.
Một số trẻ bị viêm gan chỉ mới 2 tuổi, nhóm tuổi chưa được tiêm vaccine COVID-19 ở Mỹ.
Dù vậy, CDC vẫn điều tra liệu tình trạng viêm gan chưa rõ nguyên nhân này.
Có bất cứ sự liên hệ nào với virus gây bệnh COVID-19 hay không.
Hướng nghiên cứu này cũng không chắc chắn.
Vì có 9 trường hợp trẻ bị viêm gan nặng ở bang Alabama không bị nhiễm COVID-19.
Theo CDC, nhìn chung, Mỹ không ghi nhận sự gia tăng các trường hợp nhiễm.

Nhưng nước này cũng không có hệ thống giám sát toàn quốc tốt với virus này.
CDC sẽ tìm cách cải thiện việc giám sát, bác sĩ Butler cho biết.
CDC cũng không ghi nhận sự gia tăng đáng kể các trường hợp viêm gan và thai gan ở trẻ em.
Tuy nhiên tại Anh, quốc gia đầu tiên cảnh báo với thế giới về tình trạng viêm gan bí ẩn ở trẻ em.
Thấy có sự gia tăng đáng kể các trường hợp này.
Các triệu chứng của bệnh viêm gan gồm nôn ói, nước tiểu sẫm màu, vàng da, phân sáng màu.
Ngày 21 tháng 4, CDC ban hành cảnh báo sức khỏe toàn quốc.
Thông báo cho các bác sĩ lâm sàng và cơ quan y tế công cộng về một nhóm trẻ em.
Được xác định là bị nhiễm virus viêm gan và adenovirus.
CDC yêu cầu các bác sĩ phải theo dõi sát các triệu chứng.
Và báo cáo các trường hợp nghi bị viêm gan không rõ nguyên nhân cho sở y tế địa phương và bang.
Ngày 1 tháng 5, Tổ chức Y tế Thế giới WHO cho biết.
Ghi nhận ít nhất 228 trường hợp có thể mắc bệnh viêm gan không rõ nguyên nhân ở trẻ em.
Tại 20 quốc gia. Hàng chục quốc gia khác cũng đang điều tra về vấn đề này.
Trẻ em mắc bệnh gan bí ẩn tại Anh sống trong gia đình có nuôi chó.
Đây là lý do khiến các nhà khoa học nước này đang nghiên cứu xem.
Liệu chó có thể là nguyên nhân khiến bùng phát bệnh viêm gan bí ẩn hay không?
Theo Tổ chức Y tế Thế giới WHO, tính đến ngày 6 tháng 5.
Có 228 trường hợp trẻ bị viêm gan cấp tính không rõ nguyên nhân.
Tại 20 quốc gia, bao gồm cả châu Âu, Đông Nam Á, Tây Thái Bình Dương.
Nhiều em khỏi bệnh nhưng không ít em chuyển biến nặng, cần ghép gan và thậm chí là tử vong.
Tính riêng tại Anh, gần 170 trẻ em được xác định mắc bệnh viêm gan bí ẩn này.
Hiện các quan chức y tế vẫn đang điều tra nguyên nhân của sự gia tăng tình trạng bệnh viêm gan nghiêm trọng này.
Phần lớn các nghiên cứu gần đây đều cho rằng.
Một loại virus phổ biến được gọi là adenovirus có thể gây ra sự gia tăng số ca nhiễm.
Adenovirus vốn là nguyên nhân gây nên các bệnh liên quan đến đường hô hấp, viêm kết mạc hoặc rối loạn tiêu hóa.
Nhưng một chủng adenovirus cũng được biết là có thể lây nhiễm sang chó.
Trong đó có thể gây ra bệnh viêm gan truyền nhiễm.
Điều đặc biệt hơn cả là cuộc điều tra với 90 trong số 168 trẻ mắc viêm gan bí ẩn tại Anh.
Thì có 64 trẻ sống trong gia đình có nuôi chó, còn lại thường xuyên tiếp xúc với chó.
Ba phần tư trong số 163 trẻ em mắc bệnh viêm gan ở Anh cũng đã có kết quả xét nghiệm dương tính với adenovirus.
Một cuộc điều tra nghiên cứu trên diện rộng đang được tiến hành tại Anh.
Nếu nghi ngờ này là đúng, sẽ mở ra hướng điều trị và khống chế dịch bệnh.
Nhưng cũng trở thành mối lo ngại lớn.
Vì chó vốn là thú cưng không chỉ tại Anh mà còn nhiều quốc gia khác.
Một giả thuyết cho rằng trẻ em có thể đã nhiễm adenovirus cùng lúc với COVID-19.
Hoặc đây cũng có thể là biến chứng của COVID-19 kéo dài.
Tiến sĩ Meera Chand, giám đốc lâm sàng và các bệnh nhiễm trùng tại UKHSA cho biết.
Tất cả mới chỉ là nghi ngờ và nguyên nhân thực sự đang được điều tra.
Nhưng chúng ta không loại trừ khả năng cao nguyên nhân từ chó.
Tiến sĩ cũng cảnh báo, ngành y tế các quốc gia và bố mẹ cần lưu tâm vấn đề này.
Bất cứ phát hiện nhỏ nào.
Trong giai đoạn này đều có ý nghĩa lớn.
Thực phẩm chức năng để lọc phổi, thải độc, truyền vi chất, tế bào gốc.
Được quảng cáo tràn lan trên mạng xã hội.
Tuy nhiên, các bác sĩ cho rằng.
Thực phẩm chức năng chỉ giảm phần nào triệu chứng mệt mỏi, đau đầu.
Bác sĩ Nguyễn Như Vinh, trưởng phòng khám hậu covid mười chín của Bệnh viện Đại học Y Dược tp hcm khẳng định.
Truyền vi chất không thể trị hết hậu covid mười chín.
Bác sĩ Vinh cho biết.
Truyền vi chất là để bổ sung năng lượng chung cho cơ thể.
Giúp người mệt thì khỏe hơn một chút.
Nhiều nơi quảng cáo.
Truyền vi chất có thể chữa hậu covid mười chín là không đúng.
Đồng quan điểm với bác sĩ Vinh.
Một bác sĩ tại trung tâm phục hồi chức năng vật lý trị liệu.
và tâm lý trị liệu sau nhiễm covid mười chín.
Bệnh viện Lê Văn Thịnh, tp hcm nói rằng.
Truyền vi chất thực tế chỉ có thể hỗ trợ sức khỏe.
Giúp người bệnh bớt mệt mỏi.
Không phải để điều trị hậu covid mười chín.
Tại các bệnh viện.
Giá một lần truyền vi chất giao động từ khoảng 200.000 đến 300.000 đồng.
Sau khi truyền xong.
Người bệnh có thể cảm thấy đỡ mệt hơn.
Nhưng không thể khỏe ngay lập tức.
Vị bác sĩ này nói.
Khi bệnh nhân được truyền vi chất.
Thì bác sĩ phải bảo đảm an toàn cho họ.
Cân nhắc tính toán các nguy cơ có thể xảy ra như sốc phản vệ.
Nếu không lường trước các tình huống.
Nắm tình hình sức khỏe bệnh nhân.
Thì khi xảy ra sốc phản vệ.
Bệnh nhân có thể tử vong.
Ông cũng cho biết không có thuốc nào có thể lọc phổi.
Sau khi mắc covid mười chín.
Thể tích lồng ngực bệnh nhân giảm xuống.
Cộng thêm yếu tố tâm lý của bệnh nhân.
Sợ hãi nhiều dẫn đến những triệu chứng như.
Mệt mỏi, khó thở, đau đầu, nhức mỏi, chán ăn.
Muốn biết phổi có thực sự ảnh hưởng.
Do mắc covid mười chín hay không.
Thì bệnh nhân phải đến bệnh viện kiểm tra chụp phim.
Các thực phẩm chức năng, thuốc thảo dược.
Chỉ hỗ trợ giảm phần nào triệu chứng mệt mỏi, đau đầu.
Trước tình trạng loạn giá khám hậu covid mười chín.
Trong một cuộc họp báo.
về tình hình dịch bệnh ở tp hcm.
Vào giữa tháng 4.
Bà Lê Thiện Huỳnh Như, Phó Chánh văn phòng Sở Y tế cho biết.
Gói khám hậu covid mười chín.
Là do một số cơ sở y tế đưa ra.
Bộ Y tế và Sở Y tế.
Chưa có hướng dẫn cụ thể về việc này.
Tuy nhiên, sở sẽ nghiên cứu và sớm có hướng dẫn cụ thể.
Sức khỏe là điều quan trọng nhất.
Thế nhưng mỗi người dân vẫn cần tỉnh táo.
Trước cái bẫy của quảng cáo.
Để không xảy ra những mất mát đáng tiếc.
Covid-19 chứng kiến nhiều sự ra đi.
Nhưng cũng chứng kiến nhiều khoảnh khắc ý nghĩa.
Giữa con người với nhau.
Rất nhiều những hy sinh thầm lặng.
Để chúng ta được bình yên.
Tình người cần và đáng được tôn vinh hơn cả.
Mới đây, Ủy ban nhân dân tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Đã tổ chức lễ tôn vinh 39 tập thể.
Và 64 cá nhân có thành tích xuất sắc.
Trong công tác phòng chống dịch COVID-19.
Báo cáo về công tác phòng chống covid mười chín.
Của tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu trong 2 năm qua.
Ông Phạm Minh An, Giám đốc Sở Y tế tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu cho biết.
Thời gian qua cùng với ngành y tế.
Lực lượng công an, quân đội và các lực lượng tại địa phương.
Đã tham gia thực hiện các nhiệm vụ phòng chống dịch tại cộng đồng.
Khu cách ly tập trung, khu điều trị covid mười chín.
Ngành y tế cũng đã phối hợp với các bệnh viện tuyến trên.
Như Bệnh viện Chợ Rẫy, Bệnh viện Nhiệt đới tp hcm.
Triển khai lực lượng để điều trị cho các bệnh nhân covid mười chín.
Toàn tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã có hơn 2.300 y bác sĩ.
Nhân viên y tế tham gia công tác.
750 cán bộ chiến sĩ lực lượng công an, quân sự.
Tham gia công tác phòng chống dịch.
Cùng với đó là các lực lượng tham gia tại địa phương.
Tổ covid mười chín cộng đồng với 9 420 người.
Tổ tự quản với 2.152 người.
84 trạm y tế lưu động với 630 người.
Đồng thời, Bộ Y tế đã tăng cường đoàn cán bộ 8 người.
Hỗ trợ công tác phòng chống dịch trên địa bàn tỉnh.
Bộ Công an và Quân khu 7 đã kịp thời hỗ trợ cho tỉnh.
hai trăm năm mươi hai cán bộ chiến sĩ lực lượng vũ trang
Để tham gia thực hiện nhiệm vụ phòng chống dịch.
Đoàn trường Đại học Y Dược Tp hcm, đoàn y tế tỉnh Yên Bái.
Và tỉnh Thái Nguyên đã tham gia hỗ trợ.
Tại đây, các cá nhân có thành tích xuất sắc.
Trong công tác phòng chống dịch covid mười chín trên địa bàn tỉnh.
Họ là những tuyến đầu, là những người đầu tiên có mặt.
Trong công tác phòng chống dịch.
Đó là các y bác sĩ, đó là bộ đội, công an.
Với những chia sẻ xúc động và chân thực nhất.
Về công tác phòng chống dịch mà họ đã trải qua.
Dịp này, Ủy ban nhân dân tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Đã tặng bằng khen 39 tập thể và 64 cá nhân.
có thành tích xuất sắc trong công tác phòng chống dịch covid mười chín
Trên địa bàn tỉnh.
Ngoài ra, đại diện lãnh đạo tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Cũng đã trao thư cảm ơn của Ủy ban nhân dân tỉnh.
Đến đại diện 8 đoàn chi viện cho tỉnh.
Trong thời gian cả tỉnh chung tay chống dịch.
Dịch bệnh COVID-19 đã được kiểm soát.
Ở hầu hết các quốc gia trên thế giới.
Tại Bangkok, Bộ Y tế Thái Lan đặt mục tiêu.
Công bố COVID-19 thành bệnh đặc hữu vào tháng 7 tới.
Trong bối cảnh số ca mắc mới.
Ở quốc gia Đông Nam Á này.
Tiếp tục giảm dưới 10.000 ca một ngày.
Phát biểu tại hội nghị thường niên.
Của Hiệp hội Bệnh viện Tư nhân.
Thứ trưởng Bộ Y tế Sathit Pitutecha cho biết.
Nếu các tiêu chí được đáp ứng.
Bộ Y tế sẽ công bố covid mười chín.
Là một bệnh đặc hữu.
vào ngày 1 tháng 7 theo kế hoạch.
Theo đó, các quy định về đeo khẩu trang có thể được nới lỏng.
Nhưng điều này cũng sẽ phụ thuộc vào tình hình.
Covid mười chín ở từng khu vực.
Tuy nhiên, ông Sathit lưu ý rằng.
Tổ chức Y tế Thế giới WHO vẫn chưa công bố.
Khi nào COVID-19 sẽ được phân loại?
Thành bệnh đặc hữu.
và đã bày tỏ lo ngại về những đột biến của virus gây bệnh này.
Về tình hình COVID-19 ở Thái Lan.
Theo số liệu cập nhật vào sáng bảy tháng 5.
Trong 24 giờ qua.
Nước này ghi nhận thêm 8.450 ca mắc mới.
Cùng 58 trường hợp tử vong.
Số trường hợp mắc mới không bao gồm.
Có kết quả dương tính từ các xét nghiệm kháng nguyên.
Như vậy, kể từ khi.
Covid mười chín xuất hiện ở Thái Lan.
vào đầu năm 2020.
Nước này đã xác nhận tổng cộng có.
316 bảy trăm sáu.

Trong đó có 29.034 người không qua khỏi.
Chưa bao giờ chính phủ các nước.
Phải chuẩn bị nhiều kịch bản.
đối phó với các loại dịch bệnh như covid mười chín.
Mong rằng tình hình phức tạp này sẽ sớm kết thúc.
Để chúng ta mau chóng trở về.
Nhịp sống bình thường cũ.
Diễn biến khó lường của COVID-19 tại Trung Quốc.
Đã khiến nước này chịu không ít tổn thất.
Ảnh hưởng đến mọi lĩnh vực trong đời sống.
Vừa qua, giới chức Thượng Hải thông báo.
Kỳ thi đại học sẽ được lùi một tháng.
Cho rằng còn quá sớm để nới lỏng.
Những hạn chế nhằm kiểm soát COVID-19.
Phó thị trưởng thành phố Thượng Hải.
Hôm nay thông báo.
Kỳ thi đại học sẽ được tổ chức.
Từ ngày bảy đến chín tháng 7.
Muộn một tháng so với dự kiến.
Trong bối cảnh các học sinh vẫn đang học trực tuyến.
Vì trường học đóng cửa.
Kỳ thi đầu vào các trường trung học.
Cũng sẽ bị lùi một tháng.
Sang ngày 18 đến ngày 19 tháng 7.
Thông báo được đưa ra trong bối cảnh.
Số ca nhiễm mới hàng ngày ở Thượng Hải.
Giảm ngày thứ 14 liên tiếp.
Thành phố hôm qua ghi nhận thêm 253 ca nhiễm covid mười chín.
và 13 người chết do covid mười chín.
Đồng thời báo cáo thêm.

Đây là tâm dịch nghiêm trọng nhất.
Ở Trung Quốc từ sau Vũ Hán.
Ca nhiễm mới hàng ngày liên tục giảm.
Cho phép Thượng Hải đóng cửa một số bệnh viện giã chiến.
Nhưng chính quyền thành phố cho rằng.
Chưa đến lúc nới lỏng toàn bộ hạn chế phòng chống dịch hiện nay.
Biến chủng Omicron.
Với khả năng lây nhiễm cao.
Đang thách thức chiến lược chống dịch không Covid ở Trung Quốc.
Trong khi nhiều nước trên thế giới.
Đã điều chỉnh chiến lược sang chung sống bình thường mới với dịch bệnh.
Tại cuộc họp của Ban Thường vụ Bộ Chính trị.
Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình nhấn mạnh rằng.
Nỗ lực ứng phó covid mười chín.
Tại Thượng Hải theo thời gian sẽ vượt qua gian nan.
Bày tỏ lạc quan.
Nước này sẽ chiến thắng COVID-19 tại Thượng Hải.
Tương tự trường hợp Vũ Hán vào hồi năm 2020.
Những tổn thất và ảnh hưởng.
Của covid mười chín là không thể nào đo đếm được.
Kỳ thi tuyển sinh đại học quốc gia thường niên của Trung Quốc.
Đã thay đổi cuộc sống của hàng chục triệu người.
Đạt điểm cao.
Không chỉ cho phép học sinh tiếp cận nền giáo dục tốt.
mà còn giúp họ tìm được việc làm lương cao.
Sau khi ra trường.
Thế nhưng đảm bảo sức khỏe và tính mạng của người dân.
vẫn là điều ưu tiên hơn cả.
Chăm sóc tốt cho sức khỏe người dân.
Về cả thể chất lẫn tinh thần.
Chưa bao giờ là bài toán đơn giản đối với giới quan chức nước này.
Cả nước ta dường như đang sôi sụp.
Trước những diễn biến của SEA Games 31.
Môn thể thao vua đang chiếm được sự quan tâm hơn cả.
Nhiều ý kiến đánh giá.
Về trận mở màn tối ngày 6 tháng 5.
Giữa U23 Việt Nam và U23 Indonesia.
Đã diễn ra.
Trong đó, cầu thủ của U23 Indonesia.
Được cho là chưa sẵn sàng.
Để đá ở cấp độ SEA Games.
Theo tài khoản Facebook Khánh Chi chia sẻ bài viết.
Tài xế xe vios.
Quyết không nhường đường cho xe cứu thương.
Bệnh nhân là bố của chủ tài khoản Khánh Chi.
Mặc cho xe cứu thương kêu inh ỏi.
và người đi đường xung quanh góp ý.
Chủ tài khoản Khánh Chi viết.
Nay bố em mất rồi, lo công việc xong cho ông.
Mới đăng video này lên để cảnh tỉnh mọi người.
Nếu thấy xe ưu tiên thì nên cố gắng nhường đường ngay.
Vì một phút của các anh chị.
Có thể cứu được một mạng người.
Thật sự ngày hôm nay, giành giật sự sống của ông.
Từng giây, đường về nhà thì quá xa.
Máy thở thì thất thường.
Lúc nào cũng phải chuẩn bị bóp bóng để duy trì thở.
Mà còn mất thời gian vì không được nhường đường.
Bất lực muốn khóc lắm.
Hôm đó có một chú lái xe bán tải.
Cũng quá bất mãn đã phi xuống gõ cửa xe này.
Yêu cầu nhường đường cho nhà em đi.
Không biết chú là ai.
Nhưng nhà cháu cảm ơn chú nhiều lắm.
Rồi ai cũng sẽ có người nhà phải trải qua.
Giây phút sinh tử như thế này thôi.
Hãy là người lái xe văn minh nhé ạ.
Thưa quý vị, câu chuyện trên cũng là lời cảnh tỉnh.
Về tình người giữa xã hội ngày nay.
Ai cũng có công việc và cuộc sống bận rộn riêng.
Thế nhưng chỉ cần một hành động nhỏ.
Cũng có thể thay đổi rất nhiều điều.
Thậm chí là cứu một mạng người vô tội.
Phải trải qua sinh tử mới biết mạng sống đáng quý như thế nào.
Trước khi làm điều gì.
Hãy đặt mình vào vị trí của người khác.
Để hiểu và thông cảm cho nhau hơn.
Hy vọng rằng sẽ không còn những trường hợp đau lòng.
Như câu chuyện trên nữa.
Tiếp tục là những diễn biến.
Về tình hình SEA Games 31.
Quốc gia tham dự Đại hội Thể thao Đông Nam Á.
Sẽ tham dự lễ thượng cờ SEA Games 31.
Diễn ra vào sáng ngày 11 tháng 5.
Tại khu Liên hợp Thể thao Mỹ Đình, Hà Nội.
Trong trận U23 Indonesia.
Thua U23 Việt Nam.
0-3 ở ngày mở màn bảng A.
Ronaldo Kiwati đã được huấn luyện viên Shin Tae-yong.
Tung vào sân ở hiệp 2.
Nhưng sau đó, anh lại bị thay ra sau chưa đầy 20 phút.
Dù chỉ đá khoảng 20 phút.
và không có được pha dứt điểm nào.
Nhưng cái tên Ronaldo Kiwati.
vẫn gây sốt trên các mạng xã hội.
Vì tên của anh giống với hai siêu sao bóng đá lừng danh thế giới.
và người ngoài hành tinh Ronaldo.
Nhiều người thắc mắc.
Là tại sao huấn luyện viên Shin Tae-yong.
Chỉ mới tung Ronaldo vào sân.
Nhưng sau đó lại rút ra.
Dù cầu thủ này còn rất khỏe.
Huấn luyện viên người Malaysia Raja Isa 56 tuổi.
Người từng dẫn dắt nhiều đội bóng lớn.
Tại Indonesia đã giải thích điều này như sau.
Ronaldo có tài năng.
Và được huấn luyện viên Park Hang-seo khen ngợi.
Nhưng về mặt tinh thần.
Cậu ấy chưa sẵn sàng chơi ở cấp độ SEA Games.
Vì vậy, huấn luyện viên Shin Tae-yong.
Rút Ronaldo ra là chuyện đương nhiên.
Ông Raja Issa cũng dành lời khen ngợi.
Cho huấn luyện viên Park Hang-seo.
Vì ông đã đọc chiến thuật rất tốt.
và bắt bài người đồng nghiệp Shin Tae-yong.
Ông nói, ở góc độ chuyên môn.
Huấn luyện viên Park Hang-seo đã đọc kỹ chiến thuật.
Của huấn luyện viên Shin Tae-yong.
Chứng kiến bốn hậu vệ Indonesia.
Chủ yếu tập trung ở vòng 16m50 trong hiệp 1.
Ông Park đã thay đổi cách chơi.
và mang đến hiệu quả tối đa.
Đánh giá về các cầu thủ Indonesia.
Ông Raja Issa cho biết.
Các cầu thủ Indonesia hơi yếu.
Trong những cuộc đấu 1 chọi 1.
Đó là lý do chủ nhà U23 Việt Nam.
Có phần lấn lướt hơn.
Khi triển khai lối chơi bóng ngắn nhanh.
Cho khu vực phòng ngự Indonesia.
Kết quả là tuyến sau của Indo có vẻ hoảng loạn.
Và Việt Nam đã ghi được 3 bàn thắng.
Ba cầu thủ quá 23 tuổi.
Của Indonesia là.
Và Ricky Kambuaya.
Đã không thi đấu hết khả năng của mình.
Dự kiến buổi lễ long trọng sẽ được chủ nhà.
Sea Games 31 Việt Nam tổ chức.
Tại khu vực khán đài B.
thuộc khu liên hợp thể thao Mỹ Đình.
Nhằm thể hiện sự chào đón nồng ấm của nước chủ nhà.
Cũng như đánh dấu sự có mặt của các quốc gia.
Tề tựu tham dự ngày hội thể thao lớn nhất toàn khu vực.
Tại lễ thượng cờ SEA Games 31.
Chủ nhà Việt Nam sẽ mang đến những trải nghiệm thú vị.
Dành cho các vận động viên, huấn luyện viên.
Của các đoàn tham gia đại hội.
Nổi bật là những tiết mục văn hóa.
Thể hiện đầy đủ bản sắc con người Việt Nam.
Điểm nhấn của buổi lễ đặc biệt được chú trọng.
Đến con số 31.
Theo đó, mỗi quốc gia sẽ cử ra 31 thành viên.
Tham dự lễ thượng cờ.
Tương ứng với số kỳ SEA Games được tổ chức xuyên suốt.
Kể từ SEA Games 1959 đến nay.
Ngoài việc tạo không khí vui tươi, thân thiện.
Đem lại sự hào hứng, đoàn kết.
Đến với các quốc gia thành viên.
Lễ thượng cờ SEA Games 31.
Còn đảm bảo các yêu cầu về công tác phòng chống dịch covid mười chín.
An toàn và tiết kiệm.
Tất cả cùng hướng đến một SEA Games xanh. Thưa quý vị, một mùa SEA Games nữa lại về.
Ai ai cũng háo hức mong chờ.
và cổ vũ cho đội tuyển nước nhà.
Thế nhưng trong tình hình dịch bệnh.
Vẫn còn rất nhiều diễn biến phức tạp như hiện nay.
Cần hơn hết sự thận trọng.
Từ khâu tổ chức đến các cổ động viên.
Để không xảy ra những sự cố đáng tiếc.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Còn bây giờ, xin chào và gặp lại.